Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì lễ đón chính thức và hội đàm với đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Do Thượng tướng Phạm Trường Long, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức nước ta từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 6.
Và tham gia chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ tư.
Lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc được tổ chức với nghi thức trang trọng.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Do Thượng tướng Phạm Trường Long, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc làm trưởng đoàn đã tiến hành hội đàm.
Nhiệt liệt chào mừng Thượng tướng Phạm Trường Long và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, cùng với chuyến thăm hữu nghị lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước và hai quân đội trong thời gian gần đây.
Chuyến thăm Việt Nam của đồng chí Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Là biểu hiện sinh động về mối quan hệ ngày càng gắn bó mật thiết giữa hai đảng, hai nhà nước và quân đội hai nước.
Khẳng định Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm Việt Nam lần này.
Của Thượng tướng Phạm Trường Long và đoàn.
Coi đây là một sự kiện chính trị quan trọng, bước phát triển mới trong quan hệ hợp tác giữa nhân dân và quân đội hai nước.
Hai bên cũng trao đổi tình hình quốc tế, khu vực và những vấn đề cùng quan tâm.
Đánh giá kết quả hợp tác giữa quân đội hai nước thời gian qua.
Thống nhất nội dung, biện pháp hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm triển khai hiệu quả tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng đến năm hai nghìn ba mươi.
Mà hai bên đã ký kết vào tháng 1 năm hai nghìn mười chín.
Kết thúc hội đàm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thượng tướng Phạm Trường Long.
Đã chứng kiến ký kết thỏa thuận hợp tác đào tạo giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Trước đó vào sáng nay, Thượng tướng Phạm Trường Long và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đã bày tỏ lòng thành kính đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Đảng.
Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Trong thời gian thăm Việt Nam, Thượng tướng Phạm Trường Long và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Sẽ tham quan một số di tích lịch sử tại thành phố Điện Biên.
Sau đó từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6, Thượng tướng Phạm Trường Long và Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Sẽ đồng chủ trì các hoạt động giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ tư.
Tại tỉnh Lai Châu, Việt Nam và tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.